Kính chào quý vị và các bạn.
Từ đêm nay, khi rãnh mây rông hoạt động mạnh trở lại thì mưa rông tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ tăng mạnh trở lại.
Riêng khu vực vùng núi và Trung Du có mưa vừa mưa to, trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Đợt mưa này được dự báo là sẽ kéo dài đến tận ngày 12, vì vậy mà nền nhiệt trên khu vực trong 2 ngày tới giảm nhẹ, dao động từ 24 đến 33 độ và sau đó mới tăng trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, 2 ngày tới cũng phổ biến có mưa rông diện rộng, cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại khu vực cũng không quá cao, dao động từ 24 đến 32 độ. Và sau đó từ ngày 12 khi mà mưa giảm thì nền nhiệt sẽ tăng trở lại.
Với khu vực Trung Bộ, 3 ngày tới, mưa rông chỉ xuất hiện ở một vài nơi vào thời điểm chiều tối.
Còn ban ngày, từ Thanh Hóa trở xuống đến Thừa Thiên Huế đều có nắng nóng.
Với mức nhiệt độ giao động từ 24.
nền nhiệt độ sao động từ hai mươi bốn đến ba mươi bảy độ có nơi vượt ngưỡng ba mươi bảy độ và có nắng nóng gai gắt
Người dân nơi đây cần đề phòng với nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn do nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận 3 ngày tới đều có nắng nhiều, mưa nếu có cũng chỉ xảy ra vài nơi vào lúc chiều tối với lượng không đáng kể.
Nền nhiệt trên khu vực cũng ở ngưỡng nắng nóng với mức nhiệt độ cao nhất giao động từ 33 đến 36 độ.
Vùng cao Tây Nguyên từ ngày mai trở đi, mưa rông sẽ có xu hướng.
Gia tăng trở lại, trong cơn dông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh. Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn với nền nhiệt độ dao động từ 20 đến 33 độ. Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, 3 ngày tới, tại đây mưa dông cũng gia tăng trở lại, người dân cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn dông. Ban ngày, khu vực vẫn có nắng.
Đoạn với mức nhiệt độ ngày đêm dao động từ 23 đến 34 độ.